Chiều ngày 9 tháng 9 tại trụ sở Chính phủ, đồng chí Vương Đình Huệ.
Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng đã tiếp ông Scott Kicker.
Tổng giám đốc điều hành công ty năng lượng GenX Energy Hoa Kỳ.
Ông Scott Kicker cho biết công ty đã làm việc với lãnh đạo tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Để lên kế hoạch đầu tư dự án tổ hợp khí hóa lỏng LNG và kho chứa khí hóa lỏng LNG.
Hệ thống vận chuyển khí trên địa bàn tỉnh này.
Dự án này được kỳ vọng sẽ góp phần tăng cường quan hệ song phương giữa Việt Nam và Hoa Kỳ.
Hoan nghênh GenX Energy phối hợp với các bên liên quan để đầu tư tại Việt Nam.
Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ đề nghị công ty và đối tác phía Việt Nam có báo cáo cụ thể hơn nữa.
Về quy mô, công suất và đầu tư gửi Bộ Công Thương và Văn phòng Chính phủ xem xét.
Trình Thủ tướng Chính phủ quyết định.